Đài truyền hình Yle của Phần Lan đưa tin, lực lượng biên phòng nước này đang chuẩn bị dựng thêm các rào chắn tạm thời ở biên giới với Nga để ngăn chặn việc vượt biên trái phép.
Yale cho biết cơ quan tuần tra biên giới không tiết lộ thông tin về vị trí chính xác hay thiết kế của các rào cản này.
Tuy nhiên, đài truyền hình này nhấn mạnh, việc xây dựng hàng rào dây thép gai hoặc các rào cản khác dọc theo toàn bộ chiều dài biên giới phía đông là không thực tế.
Chiều dài biên giới đất liền giữa Phần Lan và Nga là gần 1.300 km.
Kể từ tháng 11 năm ngoái, chính quyền Phần Lan bắt đầu thông báo về việc công dân nước thứ ba từ Nga đến xin tị nạn tại Liên minh châu Âu EU.
Cơ quan di cư Phần Lan cho biết tổng cộng có hơn 1.300 người đã đến vào mùa thu.
Theo quyết định của chính phủ Phần Lan, tất cả các trạm kiểm soát ô tô ở biên giới với Liên bang Nga sẽ đóng cửa từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 14 tháng 12 năm 2023.
Sau đó, hai trạm kiểm soát đã được mở lại, nhưng do làn sóng di cư mới từ các nước thứ ba đến, biên giới đã bị đóng cửa từ ngày 15 tháng 12 năm 2023.
Đến ngày 11 tháng 2 năm 2024.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova trước đó đã tuyên bố rằng quyết định đóng cửa các cửa khẩu biên giới của Phần Lan sẽ tạo ra những đường phân chia mới ở châu Âu.